học hậu thường trú tại xã xuân hòa huyện vĩnh tường tỉnh vĩnh phúc
Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Bính, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội về tội mua bán.
Phép chất ma túy. Còn về tội tàng trữ hàng cấm, Công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Anh, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc. Và đối tượng Trần Tuấn Cảnh, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Lợi, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.